Sau cuộc họp đầu tiên của quan chức các nước Liên minh châu Âu EU nhằm phối hợp thực hiện kế hoạch thu mua khí đốt chung.
Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC đã kêu gọi các nước thành viên nhanh chóng phối hợp với các bên liên quan để ước tính lượng khí đốt cần thiết cho việc lấp đầy các kho chứa trước mùa đông tới.
Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Maros Sefcovic cho biết cơ quan này sẽ khởi động kế hoạch mua khí đốt chung trước khi mùa hè.
Nhằm giúp các nước thành viên làm đầy kho dự trữ và tránh tình trạng thiếu năng lượng vào mùa đông tới.
Ông Sefcovic nêu rõ EC đang nỗ lực tối đa để kịp thời chuẩn bị nguồn cung khí đốt cho mùa đông năm tới.
Đảm bảo làm đầy các kho dự trữ và cơ chế mua chung có thể mang lại mức giá phải chăng.
Tuy nhiên, giới chức EU cho biết một số công ty dầu khí lớn có phần lưỡng lự, không muốn tham gia chương trình thu mua khí đốt chung này.
Do họ có thể đàm phán các thỏa thuận riêng và nghi ngờ khả năng cơ chế này của EU sẽ giúp giảm giá khí đốt.
Dự kiến EC sẽ công bố lượng khí đốt mà các nước EU dự kiến mua chung vào mùa xuân tới để thu hút thêm nhiều đề xuất của các nhà cung cấp.